Bắt đầu là thông tin liên quan đến đợt mưa lũ lớn những ngày qua tại các tỉnh thành miền Trung.
Đến nay thì mưa lũ đã khiến hai người thiệt mạng tại Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế, hơn 1.500 nhà bị ngập.
Trong suốt đêm qua và sáng sớm nay, khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam vẫn có mưa to đến rất to.
Cảnh báo nguy cơ lũ quét sạt lở đất từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến 16 giờ ngày 14 tháng 10.
Mưa lũ đã làm 2 người chết tại Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế, 1.564 nhà bị ngập.
Nhiều khu vực trũng thấp tại thành phố Đà Nẵng bị ngập lụt từ 0,3 đến 0,5 mét.
Một số nơi ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét như phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, tuyến đường Thăng Long, Hòa Thọ Tây.
Quận Cẩm Lệ, tràn Mỹ Lộc, huyện Hòa Vang.
Để đảm bảo cho người dân, thành phố Huế và Đà Nẵng đã sơ tán hơn 3.900 người đến nơi an toàn.
Hectare diện tích cây trồng bị ngập úng.
Hiện lúa vụ hè thu đã thu hoạch xong.
Lúa vụ mùa khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận vẫn còn hơn một nửa diện tích chưa thu hoạch.
Thành phố Đà Nẵng đã cho toàn bộ học sinh nghỉ học.
Một số địa phương vùng trũng thấp như Quảng Điền, Phong Điền, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn trong thời gian tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương chịu ảnh hưởng.
Tiếp tục triển khai công điện số 950 của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động ứng phó mưa lũ khu vực miền Trung.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để chủ động, sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó.
Các tỉnh thành phố huy động lực lượng hỗ trợ người dân ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ.
Kịp thời hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Các địa phương ven biển theo dõi chặt chẽ diễn biến vùng áp thấp và mưa rông.
Lốc xoáy, gió giật mạnh, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.